Tập trung tháo gỡ khó khăn, đẩy mạnh giải ngân vốn, tìm thị trường mới, chú trọng thị trường nội địa, phát triển công nghiệp chế biến, đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa và tăng xuất khẩu.
Thủ tướng giao cho Bộ Công Thương trình phương án để báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc giải quyết khoáng sản tồn đọng và có điều kiện xuất khẩu ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương xử lý ngay 12 dự án thua lỗ.
Xử lý 12 dự án thua lỗ và tái cơ cấu lại.
Bộ Công Thương tiếp thu ý kiến của Chính phủ phải rà soát để xử lý kịp thời, đồng thời báo cáo Bộ Chính trị.
Xử lý ngay, không để kéo dài tình trạng.
Tinh thần là 2017 18 phải xử lý xong để tạo sự lành mạnh cho các năm sau.
Thủ tướng lưu ý phát triển thị trường bất động sản lành mạnh, trong đó vấn đề nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân, chung cư.
Thủ tướng yêu cầu phải đảm bảo tăng trưởng nông nghiệp hơn 3%.
Nghiên cứu hệ thống thị trường trong nước và xuất khẩu, tập trung xử lý vấn đề giá cả thị trường.
Bảo đảm chủ động các mặt hàng và kim ngạch xuất khẩu của ngành nông nghiệp đạt hơn 33 tỷ USD trong năm nay.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Ngoại giao tích cực đàm phán, mở rộng thị trường chăn nuôi.
Nông nghiệp phải tiếp tục tái cơ cấu mạnh mẽ hơn, nhất là cơ cấu cây trồng vật nuôi gắn với ứng dụng công nghệ cao trong bối cảnh hiện nay. Tập trung phát triển hiệu quả mô hình liên kết năm nhà mà chúng ta đã nói, mà đã bước đầu rút kinh nghiệm. Nhà nông, nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và ngân hàng, nhà băng. Cái này là cái hợp tốt. Tôi đề nghị Bộ Nông nghiệp và Bộ và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước nên bàn trực tiếp vấn đề hỗ trợ vốn cho nông nghiệp. Vừa rồi thì cái này tôi thấy bức xúc, tôi đưa ra con số 100.000 tỷ thôi, chứ chưa phải đề xuất. Nhưng mà.
các doanh nghiệp cung ứng đã giảm giá thịt lợn bán ra cho người tiêu dùng xuống mười hai mươi
Cương quyết, các công trình xây dựng đều phải thực hiện theo quy định, phải được cấp phép. Nếu công trình xây dựng không phép thì phải xử lý theo quy định. Hiện các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội đang trong quá trình thanh tra kiểm tra. Hôm qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị triển khai chỉ thị số 13 của Ban Bí thư, công bố chương trình quốc gia về giảm phát thải khí nhà kính thông qua nỗ lực hạn chế mất rừng và suy thoái rừng, quản lý bền vững tài nguyên rừng, bảo tồn và nâng cao trữ lượng carbon rừng.
Chỉ thị số 13 ngày 12 tháng 1 năm 2017 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Quyết định số 419 ngày 5 tháng 4 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình quốc gia về giảm phát thải khí nhà kính thông qua hạn chế mất và suy thoái rừng, bảo tồn, nâng cao trữ lượng carbon và quản lý bền vững tài nguyên rừng đến năm 2030, một lần nữa khẳng định vai trò quan trọng của rừng đối với sự phát triển của đất nước.
Đây sẽ là những hành lang pháp lý quan trọng để việc khai thác và phát triển rừng hiệu quả, gắn phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường.
Lấy thêm ý kiến của bộ.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn xác định là cái việc Ban Bí thư ban hành chỉ thị 13 là một cơ hội rất là quan trọng cho cái công tác bảo vệ phát triển rừng bền vững.
Đồng thời cũng là yêu cầu trước hết là đối với ngành nông nghiệp và huy động cả xã hội vào trong cái việc triển khai các cái biện pháp đồng bộ.
Theo sự chỉ đạo của Đảng và pháp.

đồng thời cũng là yêu cầu trước hết đối với ngành nông nghiệp và phát triển rừng bền vững
Trong 2 thập kỷ qua, trong điều kiện còn nhiều khó khăn, nhưng Việt Nam đã nỗ lực ngăn chặn phá rừng, thực thi pháp luật, phủ xanh đất chống đồi trọc, nâng cao độ che phủ rừng, từng bước chuyển từ nhiều rừng sang rừng có chất lượng tốt hơn và đã đạt được những kết quả tích cực.
trong giai đoạn hai nghìn hai nghìn mười sáu độ che phủ rừng của việt nam đã tăng từ ba mươi ba hai năm hai nghìn mười sáu trở thành quốc gia duy nhất trong khu vực có diện tích rừng ngày càng tăng
trong giai đoạn hai nghìn hai nghìn mười sáu độ che phủ rừng của việt nam đã tăng từ ba mươi ba hai năm hai nghìn mười sáu trở thành quốc gia duy nhất trong khu vực có diện tích rừng ngày càng tăng
Trong quá trình thực hiện dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, một số nhà thầu vẫn bất chấp những quy định của cơ quan chức năng về đảm bảo an toàn trong quá trình thi công, gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc lưu thông, đời sống sinh hoạt của người dân và làm gia tăng nguy cơ mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Hà Tĩnh hơn một tháng nay, các cơ sở kinh doanh bên đường buộc phải đóng cửa, tạm dừng hoạt động vì không có khách.
Nguyên nhân là do việc lắp đặt hạng mục cống thoát nước kéo dài và một số nhà thầu không đảm bảo vệ sinh môi trường trong quá trình thi công. Cuộc sống của sinh hoạt của những người dân trên trục đường này là rất bị ô nhiễm, bụi là mù mịt ý. Nhà là phải đóng cửa, các quán ăn là phải đóng, không bán được. Đấy. Còn các quán hàng khác là coi như cũng phải bán leo teo rồi chứ không bán được cái bụi.
Còn tại gói thầu này, cho đến khi phóng viên xuất hiện, một số công nhân mới đưa những biển cảnh báo này về đúng vị trí của nó.
Lẽ ra, nhà thầu phải triển khai công việc này trước khi thi công, chứ không phải đến bây giờ mới thực hiện.
Thực tế là vậy, nhưng đơn vị thi công vẫn cố đưa ra những lời lẽ biện minh trước sai phạm của mình. Trong quá trình cái biển này là tôi nói là tôi cũng có thể là tôi không cần thiết phải đặt, vì tôi đã có người cảnh giới ở phía đầu tuyến. Đối với một trường hợp nào mà có cái hình đối với các cái bờ rào chắn mà đảm bảo an toàn giao thông, chúng tôi sẽ tiến hành xử lý.
Nắng thì bụi bặm, còn mưa thì lầy lội, có đoạn đất bùn lấn ra cả mặt đường.
Nguy cơ tai nạn là rất lớn. Và trên thực tế, đã có không ít vụ ngã xe xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A.
Được biết, dự án này có chiều dài toàn tuyến là 7,9 km do Sở Giao thông Vận tải Hà Tĩnh làm đại diện chủ đầu tư.
Phòng Cảnh sát giao thông đã chỉ đạo công an huyện thị thành phố nơi mà có các đoạn đường quốc lộ đang nâng cấp thì yêu cầu các chủ doanh nghiệp là phải ký cam kết và thực hiện nghiêm cái việc thi công đảm bảo về an toàn giao thông. Còn nếu khi vi phạm thì mình sẽ xử lý nghiêm phải không? Nếu có vi phạm thì sẽ xử lý nghiêm các cái trường hợp vi phạm. Trong các đợt công tác tại Hà Tĩnh, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã nhiều lần yêu cầu chủ đầu tư.
Và các nhà thầu cần thực hiện nghiêm túc công tác đảm bảo an toàn trong quá trình thi công.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy không ít đơn vị đã bỏ ngoài tai những chỉ đạo này. Chiều tối qua ngày 4 tháng 5, vào lúc 17.

Ngay sau khi nhận được thông tin, ông đã yêu cầu công an xã xuống hiện trường phối hợp với chủ đầu tư dự án tổ chức cứu nạn.
Theo ông Phương, rất may mắn giàn giáo đổ sập vào một khe hẹp trong công trường nên các công nhân chỉ bị thương nhẹ.
Không có thiệt hại về người, thậm chí có người tiếp tục làm việc.
Tuy nhiên, xác minh tại Bệnh viện Quân đội 103 hiện có 3 công nhân đang điều trị tại bệnh viện với chấn thương liên quan đến chân và tay.
Tại Đà Nẵng, UBND thành phố vừa có quyết định thành lập đường dây nóng và hộp thư điện tử tiếp nhận thông tin, tố giác về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả của Ban chỉ đạo 389 thành phố.
Theo đó, đường dây nóng này sẽ tiếp nhận thông tin của người dân tố giác về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cũng như tố giác các cá nhân, đơn vị chức năng không thực hiện đúng, đầy đủ nhiệm vụ.
Có hành vi tiêu cực tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại bất kỳ thời gian nào trong ngày.
tại đà nẵng ubnd tp vừa có quyết định thành lập đường dây nóng và hộp thư điện tử tiếp nhận thông tin tố giác về hành vi buôn lậu
Có thể phản ánh các hành vi tiêu cực trong lĩnh vực quản lý thị trường về địa chỉ email banchidao389a@danang.gov.vn.
Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các cá nhân được giao phụ trách đường dây nóng có trách nhiệm tiếp nhận và xử lý thông tin tố giác.
Về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả nhanh chóng, kịp thời và đúng quy định.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội cảnh sát kinh tế, chức vụ và môi trường công an thành phố Lào Cai.
Đã kiểm tra và phát hiện lô hàng trứng gà không rõ nguồn gốc xuất xứ tại tổ 10 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Qua kiểm tra thực tế, lô hàng gồm 434 vỉ trứng gà màu đen, mỗi vỉ có 30 quả trứng gà với tổng số 13.020 quả trứng.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ lô hàng kể trên và toàn bộ lô hàng không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng.
Đồng thời tiến hành tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu mặt hàng rau quả 4 tháng đầu năm 2017.
Ước đạt 1 tỷ USD, tăng 32,6% so với cùng kỳ năm 2016.
Theo đó, các thị trường nhập khẩu rau quả hàng đầu của Việt Nam là Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Chiếm 82,9 tổng giá trị xuất khẩu hàng giao quả.
Các thị trường đạt giá trị xuất khẩu hàng rau quả tăng mạnh trong 4 tháng qua gồm Nga, Nhật Bản, Thái Lan.
Trung Quốc, Malaysia, Hàn Quốc và Hoa Kỳ.
Trong khi đó, ở chiều ngược lại, giá trị nhập khẩu mặt hàng rau quả tháng 4 năm 2017 ước đạt 68 triệu đô la Mỹ.
Đưa giá trị nhập khẩu rau quả 4 tháng đầu năm 2017 đạt gần 300 triệu đô la Mỹ, tăng 47,6% so với cùng kỳ năm 2016.
Trong đó, mặt hàng rau ước đạt 66 triệu đô la, tăng 28% so với cùng kỳ năm 2016.
Và mặt hàng quả đạt 225 triệu đô la Mỹ, tăng 54,8% so với cùng kỳ năm 2016.
Hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm mô tô xe máy Việt Nam lần thứ hai năm 2017 đã chính thức khai mạc với sự tham gia.
Của 10 thương hiệu lớn có mặt tại Việt Nam như Honda, Yamaha, Piaggio, Ducati, Kawasaki.
Việt Nam Motorcycle Show là triển lãm chuyên ngành mô tô và xe máy lớn nhất hiện nay.
Quy tụ đầy đủ các thương hiệu xe máy lớn đang có mặt tại Việt Nam cũng như các thương hiệu nhập khẩu nguyên chiếc.
Triển lãm Việt Nam Motorcycle Show 2017 năm nay có tới 90% là sự góp mặt của các dòng xe có dung tích lớn.
Đáng tiếc tại triển lãm lần này, BMW Motorrad không có mặt do những vấn đề về pháp lý của nhà nhập khẩu chính thức thương hiệu này tại Việt Nam.
Indian và Victory, những thương hiệu Mỹ thuần chủng nhất cũng vắng mặt.
Dù có tên trong triển lãm vào năm ngoái. Đặc biệt, Harley Davidson đã lần đầu tham gia triển lãm với các mẫu xe được nhập khẩu nguyên chiếc từ Mỹ và Ấn Độ.
Bên cạnh đó là một số thương hiệu khác như Bristol thương hiệu Anh, Braaap Motorcycle thương hiệu Úc.
Triển lãm Việt Nam Motorcycle Show diễn ra từ nay đến hết ngày 7 tháng 5 năm 2015.
Tiếp tục chương trình với một số thông tin y tế.

56 lượt cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên huyện đảo Bạch Long Vĩ vừa được khám điều trị bệnh miễn phí trong chương trình đồng hành cùng ngư dân bám biển.
Do lực lượng quân y vùng 1 Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp cùng với Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng tổ chức.
Các chiến sĩ trạm cảnh sát biển Việt Nam, cán bộ trạm kiểm ngư cùng các đối tượng thuộc diện chính sách và bà con ngư dân tại huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Đã được các y bác sĩ khám, điều trị và cấp thuốc miễn phí.
Qua thăm khám, các thầy thuốc đã phát hiện 3 trường hợp bị viêm dạ dày, viêm ruột, 2 trường hợp bị bệnh tim mạch.
Một số trường hợp viêm đường hô hấp mãn tính và nhiều người khác bị viêm sỏi đường tiết niệu.
Các bệnh nhân đều được tư vấn, hướng dẫn điều trị và cấp phát thuốc miễn phí.
Đây là hoạt động thiết thực, thể hiện sự quan tâm và động viên cán bộ chiến sĩ cùng bà con ngư dân huyện đảo yên tâm bám đảo, bám biển.
Lao động sản xuất và bảo vệ vững chắc vùng biển và hải đảo của Tổ quốc.
Nhằm giúp cơ sở khắc phục yếu kém, xây dựng phong trào, nâng cao sức chiến đấu của Đảng trong lãnh đạo.
Chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội, huyện ủy Bình Sơn đã thực hiện chương trình hành động hướng về cơ sở.
Rèn luyện cán bộ. Đây là địa phương đầu tiên tại Quảng Ngãi thực hiện chương trình này.
Hiện thực hóa chủ trương luân chuyển cán bộ, tăng cường cán bộ về cơ sở của tỉnh Quảng Ngãi giai đoạn hai nghìn mười.
Trong đợt này, gần 20 cán bộ tăng cường cho các xã vùng sâu, vùng kinh tế trọng điểm có nhiều yếu kém.
Hạn chế về năng lực công tác Đảng, công tác quản lý nhà nước, phát sinh nhiều vụ việc nổi cộm, đơn thư khiếu nại kéo dài.
Trong thời gian từ 6 đến 12 tháng, cán bộ tăng cường về cơ sở phối hợp với chính quyền địa phương giải quyết những vấn đề tồn đọng.
Gây bức xúc trong nhân dân như vấn đề đất đai, môi trường, nông thôn mới, nông nghiệp nông thôn.
Sau huyện Bình Sơn, hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục tăng cường cán bộ trẻ về cơ sở, gắn việc vừa tháo gỡ khó khăn cho địa phương.
Đồng thời rèn luyện xây dựng đội ngũ cán bộ trẻ đủ kinh nghiệm, bản lĩnh chính trị trong công tác xây dựng Đảng.
Tỉnh Quảng Ngãi đẩy mạnh thực hiện với mục tiêu đột phá trong công tác cán bộ.
Nhằm tạo nguồn cán bộ đủ năng lực, kinh nghiệm lãnh đạo, quản lý cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Còn có rất nhiều phương thức y học cổ truyền tồn tại song hành giúp chúng ta có nhiều sự lựa chọn trong khám chữa bệnh.
Nhằm đánh giá chính xác vị trí, vai trò và tầm quan trọng của y học cổ truyền.
Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 5 tại Thái Nguyên, Đại học Thái Nguyên cùng nhiều trường đại học uy tín trên thế giới.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo quốc tế với chủ đề Y học cổ truyền, kiến thức bản địa và sinh kế tại Đông Nam Á.
Hội thảo được tổ chức nhằm nghiên cứu, công bố và đánh giá các kết quả về y học cổ truyền.
Gắn với kiến thức bản địa ở một vài quốc gia trên thế giới, cũng như các phương pháp điều trị thay thế mới.
Với sự tham gia của các chuyên gia diễn giả đến từ một số trường đại học khu vực châu Âu, Đông Nam Á.
Cùng đông đảo các nhà nghiên cứu, nhà khoa học đến từ cơ sở giáo dục đại học và viện nghiên cứu trong nước.
Hội thảo đã chia nhóm tập trung nghiên cứu hai chủ đề chính gồm đa dạng y học, kinh nghiệm từ châu Âu.
Và sự kết hợp giữa y học và tâm linh, bước điều trị bệnh tâm thần ở đền chùa.
Cái hội thảo ngày hôm nay thì cũng là nhắc nhở cho mọi người biết rằng là song song với y học hiện đại thì còn có nhiều những cái y học khác để mà cùng phối hợp với y học hiện đại chăm sóc sức khỏe nhân dân. Chính vì thế mà chúng ta phải gìn giữ, bảo tồn, phát huy những cái bài thuốc, những cái phương pháp chữa bệnh dân gian để mà làm phong phú hơn các cái biện pháp phòng và chữa bệnh cho người dân. Và cũng trên cơ sở này thì căn cứ vào những bài thuốc dân gian đó thì áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật vào.
Để chúng ta có thể gìn giữ, phát huy, phát triển những bài thuốc đó trên cái phương diện khoa học.
Để chứng minh đó cái bài thuốc đó nó gồm bản chất là cái gì.
Và dựa trên cơ sở đó thì có thể đem ứng dụng rộng rãi vào trong cộng đồng. I think that.
Việt Nam có tiềm năng rất lớn về y tế bản địa vì có truyền thống văn hóa lâu đời.
Có nguồn nguyên liệu thảo dược phong phú giúp cho việc điều trị một số bệnh.
Và điều trị triệu chứng bệnh trên con người rất tốt.
Với tiềm năng như vậy, trong tương lai, Việt Nam sẽ trở thành quốc gia có nhiều cơ hội.
Trong việc đưa ra những phác đồ điều trị tốt hơn cho người dân từ y tế bản địa.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu cùng thống nhất quan điểm.
Y học hiện đại tuy giữ vị thế nổi trội nhưng là chưa đủ để chăm sóc sức khỏe cho con người.
Y học cổ truyền luôn có nhiều điểm ưu việt để bổ trợ cho y học hiện đại.
Do đó cần phải coi tri thức y học cổ truyền như một nguồn tài nguyên quan trọng.
Và lập kế hoạch nghiên cứu, sưu tầm, phát huy chúng nhằm góp phần đắc lực.
Vào việc chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế, nghiên cứu loại bỏ được virus HIV trong tế bào người được cấy trên chuột.
Cử tri Anh đã bắt đầu đi bỏ phiếu để chọn ra hàng nghìn ủy viên mới cho các hội đồng địa phương.
Đây được xem là một phép thử đầu tiên đối với Thủ tướng Anh Theresa May.
Trước thềm cuộc bầu cử quốc hội dự kiến diễn ra vào ngày 8 tháng 6 tới.
Kết quả cuộc bỏ phiếu bầu cử địa phương tại Anh dự kiến được công bố vào ngày hôm nay.
Trong cuộc bầu cử này, các cử tri Anh sẽ bầu chọn gần 5.000 vị trí lãnh đạo trong các chính quyền địa phương.
Cùng với 8 thị trưởng các thành phố lớn tại xứ Anh, Scotland và Wales.
Trước đó ngày 3 tháng 5, Quốc hội Anh đã chính thức giải tán để mở đường cho việc tổ chức tổng tuyển cử trước hạn vào ngày 8 tháng 6 tới.
Sớm hơn kế hoạch dự kiến gần 3 năm rưỡi.
Quyết định bất ngờ của Thủ tướng May tổ chức cuộc bầu cử sớm được giới ngoại giao và phân tích chính trị tại châu Âu đánh giá.
Là sẽ giúp các cuộc đàm phán Brexit trở nên suôn sẻ hơn.
Thủ tướng May đã tự tin đặt cược vào khả năng quyền lực của bà sẽ được củng cố mạnh mẽ sau cuộc bầu cử sớm.
Khi uy tín của đảng bảo thủ đang tăng cao nhất từ trước tới nay, một chiến thắng rõ ràng của đảng này trong cuộc bầu cử sắp tới.
Đồng nghĩa với việc người đứng đầu chính phủ mới nhận được sự ủng hộ chắc chắn của đa số nghị sĩ quốc hội.
Để chủ động hơn trong đàm phán với EU.
Liên quan đến cuộc chiến chống IS, quân đội Iraq mới đây đã mở một mặt trận tiến công mới.
Nhằm giải phóng các khu vực do tổ chức IS chiếm giữ phía tây bắc thành phố Mosul.
Theo nguồn tin từ một chỉ huy quân đội Iraq, sư đoàn thiết giáp số 9 và các đơn vị thuộc lực lượng phản ứng nhanh.
Của Bộ Nội vụ Iraq đã hướng về thành phố Mosul.
Lực lượng trên sẽ hỗ trợ cho các lực lượng tinh nhuệ chống khủng bố và cảnh sát liên bang tiến về phía nam.
Quân đội Iraq đã triển khai bao vây các tay súng IS quanh khu vực Tây Bắc Mosul.
Bao gồm trung tâm thành cổ và nhà thờ Hồi giáo An-Nuri, nơi thủ lĩnh IS Abu Bakr al-Baghdadi.
Lần đầu tiên tuyên bố thành lập Vương quốc Hồi giáo vào năm 2000.
Trong khi đó, Liên minh quốc tế do Mỹ đứng đầu vẫn tiếp tục yểm trợ không quân và bộ binh.
Trong các cuộc tấn công vào thành trì của IS tại Iraq kể từ tháng 11 năm 2015.
Các nhà khoa học của Mỹ vừa đạt được một thành tựu nghiên cứu đột phá khi loại bỏ được virus HIV.
Trong các tế bào miễn dịch của người được cấy lên chuột thí nghiệm.
Thành tiệu đột phá của nghiên cứu mới này do các nhà khoa học của Đại học Temple và Đại học Pittsburgh thực hiện.
Trên cơ sở phát triển một nghiên cứu trước đó cũng của chính nhóm chuyên gia này năm 2009.
Trong nghiên cứu năm 2016, các nhà khoa học đã có thể loại bỏ virus HIV khỏi các tế bào.
Ở điều kiện thí nghiệm.
Cách sử dụng công cụ chỉnh sửa gen CRISPR, có nghĩa là trình tự sắp xếp kiểu lặp đi lặp lại xen khoảng trống.
Công cụ chỉnh sửa gen CRISPR được mô phỏng như những chiếc kéo phân tử, giúp loại bỏ các loại virus HIV.
Sau khi phát hiện thấy virus HIV, một loại enzyme đặc biệt sẽ giúp loại bỏ virus này khỏi các tế bào.
Nghiên cứu tiến hành thử nghiệm với ba mẫu chuột, trong đó có một thử nghiệm thành công với mẫu chuột.
Chứa tế bào miễn dịch bị nhiễm virus HIV của người, nơi virus thường xuyên ẩn náu và rất khó phát hiện.
Đây sẽ là một bước tiến quan trọng trong cuộc chiến chống lại căn bệnh thế kỷ AIDS.
Giai đoạn tới sẽ là lặp lại nghiên cứu này ở các loài động vật linh trưởng, một mẫu vật nghiên cứu thích hợp hơn.
Mục cuối cùng của nghiên cứu này là tiến hành một thử nghiệm lâm sàng trên những người nhiễm HIV.
Theo phân loại mới nhất của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, hiện tổng tiền mặt của hãng công nghệ Apple đang đạt mức 250 tỷ USD.
Lượng tiền khổng lồ này cao hơn GDP của 150 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Lượng tiền mặt mà hãng công nghệ khổng lồ toàn cầu Apple nắm giữ đã tăng gấp đôi trong 4 năm rưỡi qua.
Trong quý tài chính đầu tiên của năm 2017, mỗi giờ Apple bỏ két thêm 3,6 triệu đô la Mỹ tiền mặt.
Tính đến hết quý 1 năm 2017, Apple đã nắm giữ 246,09 tỷ đô la Mỹ tiền mặt, trong đó 90% nguồn thu của hãng công nghệ này đến từ nước ngoài.
Điều này đồng nghĩa Apple sẽ thu được lời lớn hơn nữa nếu chính sách đánh thuế một lần với các khoản tiền hồi hương của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Được thực thi.
Ngoài khoản doanh thu khổng lồ mỗi năm từ việc bán các sản phẩm mới được giới yêu công nghệ mê mệt là iPhone, MacBook, iPad.
Mỗi năm, đại gia công nghệ Mỹ còn thu hàng chục tỷ đô la Mỹ bằng cách bán các dịch vụ trực tuyến cho người dùng.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân.